Công an huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Lý Phúc Khé, sinh năm 1993, trú tại bản 46 xã Sơn Bình, huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Về hành vi cướp tài sản và hiếp dâm.
Trước đó vào ngày 8 tháng 6 năm 2015, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu.
Nhận được đơn trình báo của một phụ nữ về việc khoảng 21 h 30 phút cùng ngày.
Khi chị đang ở nhà một mình, có một đối tượng đột nhập vào nhà trộm cắp tài sản.
Khi bị phát hiện, lập tức đối tượng đã dùng dao khống chế, đe dọa yêu cầu chị phải đưa 2 triệu đồng.
Nếu không đối tượng sẽ giết chết.
Do nạn nhân không có tiền nên đối tượng tiếp tục dùng dao uy hiếp và đe dọa yêu cầu chị cho quan hệ tình dục.
Lợi dụng lúc sơ hở của đối tượng, nạn nhân đã chạy thoát được ra ngoài kêu cứu, đối tượng đã bỏ chạy.
Ngay sau khi nhận được tin báo, ngay trong đêm, cơ quan cảnh sát điều tra đã làm rõ đối tượng Lý Phúc Khé là thủ phạm.
Tại cơ quan công an, đối tượng Khé đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Đường, tỉnh Lai Châu đang tiếp tục điều tra làm rõ.